Dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên đến với vùng đất khát Krongpa, tỉnh Gia Lai như chiếc phao cứu sinh giúp người dân nơi đây có cơ hội thoát nghèo.
Nhờ đó, những ngày đầu xuân này, các hộ dân của các xã thuộc vùng dự án giảm nghèo đâu đâu cũng rôm rả tiếng nói cười với niềm tin về một cuộc sống ấm no đủ đầy.
Chư Ngọc là một xã nghèo của huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai, với gần 90% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Điều kiện kinh tế khó khăn, tỷ lệ hộ nghèo khá cao, chiếm gần 40%.
Do đó, dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên chính là cơ hội lớn để người dân có điều kiện phát triển sản xuất, xóa đói giảm nghèo.
Qua 2 năm triển khai dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên trên địa bàn huyện Krongpa.
Chỉ tính riêng 5 nhóm đồng sở thích nuôi bò sinh sản tại ba xã Ia.
Móc, Chư Ngọc và đất bằng đã mang lại thành quả tốt với 25 con bê.
Hiện tại, 24 trên 50 bò mẹ đang mang thai và dự kiến sẽ sinh trong năm 2017.
Còn lại các mô hình khác như nuôi dê, nuôi heo cũng rất hiệu quả và không ngừng tăng đàn với 122 dê con và 25 heo con.
Gia đình mình được dự án hỗ trợ một con bò sinh sản.
Gia đình tập trung chăm sóc và nay đã sinh được một con bê.
Cứ như vậy trong vài năm tới.
gia đình sẽ có một con bò sinh sản
Đàn bò và đây sẽ là nguồn thu nhập quan trọng để ổn định cuộc sống.
Dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên về với vùng đất khát Krongpa.
Đã và đang mang lại những lợi ích hết sức thiết thực cho bà con nơi đây.
Đặc biệt, cách làm và cách tổ chức thực hiện các mô hình cây trồng.
Vật nuôi sát với nhu cầu thực tế của người dân và phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng của địa phương.
Góp phần mang lại hiệu quả sản xuất đáng khích lệ.
Tới đây thì các chương trình cơ sở hạ tầng của dự án cũng đưa vào.
Triển khai đồng loạt thì cơ bản là hỗ trợ cho bà con vấn đề tức là đường đi.
Để phục vụ cho sản xuất cũng như là đời sống dân sinh ở trong các thôn buôn.
Nhìn chung là dự án rất có hiệu quả cho đến giờ phút này xã đang triển khai.
Năm mới niềm tin mới, hy vọng với sự hỗ trợ thiết thực của dự án giảm nghèo Tây Nguyên.
Sẽ là cơ hội để người nghèo vùng khó Krongpa, tỉnh Gia Lai hướng đến phương thức sản xuất mới.
Phù hợp với tiềm năng, lợi thế của vùng đất, tiến tới xóa đói giảm nghèo hiệu quả.